Đảng bộ Quân khu 7 tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 10, nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 298 đại biểu, đại diện hơn 8.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự.
đại hội tập trung đánh giá kết quả năm năm thực hiện nghị quyết đại hội đảng bộ quân khu lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Kiểm điểm công tác lãnh đạo của Đảng ủy quân khu, xác định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ quân sự quốc phòng, xây dựng Đảng bộ quân khu nhiệm kỳ mới.
Đồng thời thảo luận góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện của Trung ương, Quân ủy Trung ương, bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Quân khu lần thứ 10, nhiệm kỳ 2020.
Và bầu đại biểu dự Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 trong thời gian tới. Dự kiến đại hội sẽ làm việc đến hết ngày mai mùng 5 tháng 8.